Cơ quan Cảnh sát điều tra PC03 Công an tỉnh Hà Giang đã ra lệnh bắt tạm giam 4 tháng, khởi tố bị can Giàng Thị Lan.
Sinh năm 1993, trú tại thôn Lùng Vân Trải, xã Xín Cái, huyện Mèo Vạc, tỉnh Hà Giang, về tội buôn lậu khẩu trang y tế qua biên giới.
Lợi dụng tình hình dịch COVID-19 diễn biến phức tạp, đối tượng Giàng Thị Lan đã có hành vi móc nối với các đối tượng ở trong nước và bên kia biên giới.
Nhằm thu mua khẩu trang y tế đưa sang Trung Quốc bán kiếm lời. Hành vi của Lan đã bị đồn biên phòng Xín Cái phát hiện và bắt quả tang vào ngày 2 tháng 2.
Tại cột mốc 456 thôn Lùng Vân Trải, xã Xín Cái, huyện Mèo Vạc.
Khi Lan cùng với Nguyễn Văn Huy đang vận chuyển gần 19.000 khẩu trang y tế trên ô tô tải, cố tình vượt biên sang Trung Quốc qua đường tiểu ngạch.
Hành vi của Giàng Thị Lan có đủ dấu hiệu cấu thành tội buôn lậu, do đó cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Giang đã khởi tố bị can.
Và tiếp tục điều tra làm rõ các đối tượng có liên quan.